Lễ chào cờ đầu năm mới 2019 cũng vừa được long trọng tổ chức tại tỉnh Phú Yên.
Và cũng đã có những du khách đầu tiên đến với mũi điện ở xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa.
Mũi Điện là điểm cực đông của Tổ quốc, nơi đón ánh nắng bình minh đầu tiên trên đất liền Việt Nam.
Dù trời có mưa, nhưng có hơn 300 cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang, nhân dân và khách du lịch tham gia sự kiện đặc biệt này.
Dưới cờ Tổ quốc, khúc quốc ca hùng tráng, ngân xa với niềm tự hào dân tộc và cảm xúc hân hoan đón chào năm mới.
Hoạt động chào cờ đầu năm tại Mũi Điện được tỉnh Phú Yên tổ chức nhằm giáo dục lòng yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc.
Trong lễ chào cờ, tỉnh còn tổ chức đón hơn 100 du khách đầu tiên đến với danh thắng quốc gia nổi tiếng Bãi Môn Mũi Điện. Năm
Năm 2018, tỉnh Phú Yên đón khoảng 1,6 triệu lượt khách du lịch, cao nhất từ trước tới nay.
Năm 2019, du lịch Phú Yên hứa hẹn nhiều khởi sắc với các sản phẩm du lịch dịch vụ ngày càng phong phú, chất lượng.